Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, vừa qua, Giang Kim Cúc, trưởng nhóm Mai Táng Không Đồng đã đăng tải hình ảnh kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Kèm dòng trạng thái bày tỏ rằng đã giúp đỡ bà con xong rồi, giờ tới lượt mình chăm sóc bản thân và con cái.
Chiến đấu cho bà con rồi, giờ chiến đấu cho mình và con gái nha. Mẹ sẽ về với Su Su của mẹ.
Được biết tên đầy đủ là Giang Thị Kim Cúc, cô sinh năm 1988 và lớn lên tại thành phố Hồ Chí Minh này.
Được biết là một doanh nhân nổi tiếng về loại hình bất động sản.
Cô còn được biết đến nhiều với chuyến xe nghĩa tình và đặc biệt là nhóm trưởng của quỹ từ thiện Mai Táng Không Đồng.
Mới đây, mạng xã hội xôn xao trước thông tin Giang Kim Cúc, trưởng nhóm Mai Táng Không Đồng, nhiễm Covid-19.
Sau khi cô đăng tải hình ảnh một bản kết quả xét nghiệm của bản thân.
Theo đó, trưởng nhóm Mai Táng Không Đồng đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Xét nghiệm được thực hiện vào ngày 14 tháng 10.
Giang Kim Cúc chia sẻ trên tin đăng tải.
Chiến đấu cho bà con rồi, giờ chiến đấu cho chính mình và con gái nha.
Mẹ sẽ về với su chu của mẹ.
Giang Kim Cúc được cộng đồng mạng biết đến nhiều hơn trong thời gian qua.
Khi cô và các cộng sự đã thực hiện nhiều hành trình thiện nguyện.
Các hoàn cảnh khó khăn, chịu ảnh hưởng của dịch như cấp cứu, hỗ trợ mai táng miễn phí.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, Giang Kim Cúc vướng vào lùm xùm liên quan đến các vấn đề từ thiện.
Khi trưởng nhóm mai táng không đồng bị tố ăn chặn, không minh bạch trong các khoản tiền được ủng hộ, quyên góp.
Đặc biệt, Giang Kim Cúc cũng từng bị nữ CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng tố trên sóng livestream về hành vi tương tự.
Mới đây nhất, một lần nữa, trưởng nhóm Mai Táng Không Đồng tiếp tục được bà chủ Đại Nam nhắc tên.
Trong động thái mới nhất.
Theo đó, nữ trợ lý của bà Phương Hằng đã đăng tải trên trang cá nhân một danh sách những cá nhân, tổ chức.
Được cho là tham gia trong giải Ăn chặn mở rộng, trong đó Giang Kim Cúc ở vị trí thứ 13.
Ngoài ra, nữ trợ lý còn thông báo sự trở lại live stream của bà Phương Hằng tiếp tục với chủ đề.
Giải An Chặn mở rộng phần 3 vào 18 h ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Được biết những ngày gần đây, nữ CEO Đại Nam.
Liên tục live stream, chia sẻ gay gắt về những vấn đề ăn chặn tiền từ thiện.
Hiện tại, đây là những phát ngôn từ một phía của nữ CEO Đại Nam.
Chứ chưa có kết quả chính thức từ các cơ quan điều tra.
Trong thời gian vừa qua, Giang Kim Cúc đã thực hiện nhiều hành trình thiện nguyện.
Nhưng cũng vướng phải không ít lùm xùm về việc sao kê khoản tiền kêu gọi từ các mạnh thường quân.
Đặc biệt mới đây, trưởng nhóm Mai táng không đồng vừa bị nữ giám đốc khu du lịch Đại Nam.
Điểm tên trong danh sách hàng loạt những nhân vật ăn chặn tiền từ thiện của bà con.
Trong thời gian vừa qua, Giang Kim Cúc và nhóm Mai Táng Không Đồng.
Đã thực hiện nhiều hành trình thiện nguyện, giúp đỡ các hoàn cảnh khó khăn.
Thực hiện mai táng miễn phí cho các trường hợp tử vong vì covid mười chín.
Tuy nhiên, gần đây Giang Kim Cúc liên tục vướng vào lùm xùm.
Về vấn đề sao kê từ thiện khiến dân tình không khỏi xôn xao.
Theo dòng sự kiện, mới đây trên tài khoản Facebook HL.
Trợ lý của bà Phương Hằng đã đăng một thông báo chốt lịch live stream vào 18 giờ.
Chủ nhật 17 tháng 10 tới đây.
Bên cạnh đó, nữ CEO Đại Nam còn liệt kê loạt danh sách 36 nhân vật.
Nghệ sĩ và các nhóm có liên quan hoạt động thiện nguyện.
Trong đó, Giang Kim Cúc và nhóm Mai Táng Không Đồng cũng được nhắc tên trong danh sách này.
Trước những động thái từ bà Phương Hằng, nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự.
Dường như không quan tâm và vẫn đang tập trung cho các hành trình thiện nguyện.
Theo chia sẻ, chiều nay.
Nhóm đã thực hiện mai táng cho một trường hợp ở quận 7.
Trang fanpage Giang Kim Cúc và các cộng sự.
Vẫn live stream chia sẻ các hành trình thiện nguyện.
Bên dưới các bài đăng, nhiều người bày tỏ sự động viên.
Mong nhóm tiếp tục làm việc thiện, giúp đỡ cộng đồng.
Rồi Giang Kim Cúc nhiều lần lên tiếng khẳng định.
Sẽ công khai, minh bạch tất cả các khoản tiền thiện nguyện trong thời gian qua.
Nhưng tất cả mới chỉ dừng ở những phát ngôn.
Chứ chưa hề có một bản sao kê, bảng thu chi hoàn chỉnh chi tiết nào được công khai.
Bởi thế không chỉ những mạnh thường quân.
Mà cả cộng đồng mạng cũng đang chờ đợi câu trả lời xác đáng từ Giang Kim Cúc.
Để làm sáng tỏ những lời đồn đoán tiêu cực xoay quanh vấn đề từ thiện.
Cách đây ít ngày, hình ảnh về hai cuốn sổ đỏ đứng tên Giang Thị Kim Cúc.
Lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội, khiến dư luận bàn tán xôn xao.
Theo như hình ảnh này, bên ngoài sổ đỏ ghi rõ cụ thể số chứng minh nhân dân.
Địa chỉ thường trú của Giang Kim Cúc và số hiệu của sổ đỏ.
Không rõ nội dung bên trong của sổ đỏ là chứng nhận cho mảnh đất ở đâu.
Được mua vào thời gian nào, giá trị ra sao.
Nguồn của bức ảnh cũng chưa được xác thực.
Dù vậy, dân tình vẫn rất xôn xao về hình ảnh này.
Trầm trồ trước sự giàu có của Giang Kim Cúc.
Trùng hợp là hình ảnh này được rò rỉ ra.
Trong thời điểm những tin đồn về khối tài sản khổng lồ của Giang Kim Cúc nở rộ.
Theo hàng loạt page hóng hớt, tán gẫu chuyện thiên hạ.
Có hàng trăm nghìn thành viên.
Thông tin chưa được xác thực này không biết từ đâu xuất hiện.
Nhưng đang lan tỏa rất mạnh mẽ.
Theo những lời đồn này, Giang Kim Cúc vốn chỉ là một người kinh doanh bình thường.
Không quá nổi bật. Cô nổi tiếng với các hoạt động cộng đồng nhiều hơn.
Đặc biệt là dự án Mai táng không đồng cực kỳ nổi tiếng trong những ngày Covid-19.
Tin đồn cũng cho rằng bỗng chốc Giang Kim Cúc có tài sản khổng lồ.
Giàu lên trông thấy chỉ sau vài tháng.
sau rất nhiều thông tin
Tin đồn xung quanh liên quan đến tài sản lớn.
Cũng như cáo buộc về sự không minh bạch từ thiện.
Giang Kim Cúc vẫn giữ thái độ điềm tĩnh.
Cô từng công bố sẽ sao kê đầy đủ thu chi của quỹ quyên góp từ thiện.
Do mình điều phối vào ngày năm tháng 10.
Và dành 20 ngày tiếp theo để giải đáp cặn kẽ thắc mắc.
Nhưng đến nay đã quá hạn định.
Cô mới chỉ chia sẻ bằng tổng kết chiến dịch mà không kèm theo chứng từ nào.
Trả lời về việc khất sao kê nhiều lần.
Giang Kim Cúc cho rằng mình là vàng thật không sợ lửa.
Đang tiếp tục sao kê chi tiết.
Sắp tới mọi thứ sẽ minh bạch.
Và pháp luật sẽ làm minh chứng đối với Cúc và đồng đội.
Tuy nhiên, cô chưa hẹn ngày tháng cụ thể.
Trước đó, Giang Kim Cúc từng đối diện thị phi lớn.
Khi một trong những biên lai ngân hàng do cô đăng tải.
Bị lộ phần số dư lên đến.

Đáng nói là Giang Kim Cúc luôn giữ bí mật về phần số dư.
Và đầu vào.
trong các livestream liên quan đến covid mười chín

Đều than hết tiền.
Lý giải về điều này, Giang Kim Cúc cho.

Nhóm thiện nguyện lập ra làm cùng lúc.
Chương trình trong cùng một dự án.
Bao gồm hoạt động mai táng.
Lương thực, xe cấp cứu cứu thương.

hỗ trợ năm triệu đồng cho gia đình mắc covid mười chín
nhóm thiện nguyện lập gia làm như thế nhóm đều có một tài khoản riêng
Như thế, nhóm đều có một tài khoản riêng.
Để dễ dàng hoạch định kế hoạch và giải ngân.
Giang Kim Cúc cho biết.
Khi livestream về việc hết quỹ.
Tôi đã nói là hết ở cái quỹ 500 triệu đồng.
dành cho bệnh nhân covid mười chín.
Ở quý này.
Chúng tôi kêu gọi tới mức 500 triệu đồng mỗi lần.
Sẽ gửi tặng các gia đình bệnh nhân.
Cho đến khi nào hết thì sẽ.

Vậy hết là hết cái quỹ đó, chứ không phải hết nguyên toàn bộ quỹ lớn.
Sao kê là vấn đề rất được quan tâm gần đây, bởi đó là tiền quyên góp từ khắp cả nước.
Gửi về cho những mảnh đời khó khăn.
Đó không chỉ là vật chất mà còn là tình cảm, niềm yêu thương giữa đồng bào với đồng bào.
Mong mọi việc sẽ được sáng tỏ, để người sai thì phải chịu tội, còn người đúng thì được minh oan.
Mời quý vị theo dõi kênh Báo Sức khỏe và Đời sống để liên tục cập nhật.
Được những thông tin mới nhất về COVID-19 và tin tức liên quan.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.